Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân, đặc biệt trong giai đoạn nghỉ lễ cuối năm.
Trên cơ sở chính phủ đồng ý kế hoạch khôi phục các chuyến bay quốc tế thường lệ.
trợ khách bắt đầu từ ngày mười một tháng một năm hai nghìn hai mươi hai
2022, các hãng hàng không nội địa đã chuẩn bị sẵn sàng kế hoạch, nguồn lực.
Để khai thác loạt đường bay quốc tế đến các thị trường khách trọng điểm của Việt Nam.